Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm vừa trả hồ sơ liên quan đến vụ án sai phạm trong sử dụng vốn huy động.
Tại Sài Gòn Co op gây thiệt hại gần 115,7 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm đã trả hồ sơ vụ án ông Diệp Dũng và đồng phạm bị khởi tố về hành vi.
Lạm quyền trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Việc trả hồ sơ để Công an tp Hcm điều tra bổ sung thêm 8 vấn đề.
Theo kết luận, từ năm 1999 đến tháng 1 năm 2020, Sài Gòn Co op có 9 lần tăng vốn điều lệ.
Trong đó, lần tăng vốn thứ 9, ông Diệp Dũng đã chỉ đạo tăng từ 3.200 tỷ đồng lên 6.797 tỷ đồng.
Ngày 19 tháng 8 năm 2016, ông Diệp Dũng đã tự ý dùng 1.000 tỷ đồng từ 3.000 tỷ đồng huy động vốn đặt cọc.
Cho thương vụ mua lại chuỗi Bixi Việt Nam.
Tiếp đó, Diệp Dũng tự ý ký hợp đồng hợp tác đầu tư với công ty cổ phần địa ốc Đại Á.
và Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Đô thị Mới với số tiền 1.000 tỷ đồng trên.
Theo hợp đồng hợp tác đầu tư với công ty cổ phần đầu tư phát triển đô thị mới.
Và công ty cổ phần địa ốc Đại Á. Sài Gòn Co op được nhận tỷ lệ lợi nhuận cố định 7% một năm.
Tuy nhiên sau đó ông Diệp Dũng tự ý ký thỏa thuận bổ sung điều chỉnh tỷ lệ lợi nhuận.
Từ 7% một năm xuống còn 0% một năm, gây thiệt hại cho Sài Gòn Cổ ấp số tiền gần.